Thưa quý vị, một dải mây đang vắt ngang qua khu vực Bắc Bộ và hoạt động của rãnh mây rông này sẽ khiến Bắc Bộ tiếp tục có mưa rông rải rác.
Trong đêm nay, tập trung chính ở khu vực ven biển phía đông và phần phía nam của đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, sang ngày mai, rãnh mây rông suy yếu, miền Bắc sẽ xuất hiện nắng yếu về chiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai tăng nhẹ lên ngưỡng từ 28 cho đến 31 độ.
Rãnh mây rông phía Bắc cũng ảnh hưởng và gây mưa ở khu vực phía Bắc của miền Trung.
Trong đêm nay và sáng ngày mai, từ Thanh Hóa đến phần phía bắc của tỉnh Quảng Bình tiếp tục có mưa từ rải rác đến nhiều nơi, với lượng mưa phổ biến là từ 5 cho đến 10 mm.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận lại cũng chịu ảnh hưởng của một rãnh áp thấp khác có trục từ 8 đến 11 độ Vĩ Bắc, nên đêm nay và chiều tối mai cũng sẽ có mưa rải rác.
Ngày mai, cả hai rãnh thấp phía Bắc và phía Nam đều có xu hướng yếu đi.
Miền Trung trời nắng ráo nhưng cường độ nắng không mạnh, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai trên hầu khắp Trung Bộ đều phổ biến dưới 34 độ.
Cũng chịu ảnh hưởng của rãnh thấp trục 8 đến 11 độ Vĩ Bắc, cộng thêm ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên trong đêm nay và chiều tối mai, cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và dông trên diện rộng.
Nhiệt độ ngày ở khu vực Nam Bộ cũng vẫn duy trì trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ, còn ở Tây Nguyên nhiệt độ không vượt quá 31 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông rải rác, gió hướng Đông Nam cường độ yếu ở mức cấp 3, cấp 4.
Còn ở phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan cũng tiếp tục có mưa rào và dông, gió hướng Tây Nam cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.